Tại Hà Nội, Viện Kinh tế Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh, Hiệp hội Năng lượng và Hiệp hội Tiết kiệm Năng lượng Việt Nam đã tổ chức hội thảo Kinh tế năng lượng và triển vọng.
Các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực kinh tế, năng lượng cho rằng để sử dụng năng lượng hiệu quả phải tăng cường nguồn năng lượng tái tạo cho tương lai bền vững.
Cần tăng cường quản lý nhà nước trong lĩnh vực kinh tế năng lượng nhằm huy động các nguồn lực đầu tư trong nước và quốc tế.
Hội thảo còn là dịp để các nhà đầu tư, các hiệp hội doanh nghiệp chủ động từng bước làm chủ công nghệ tiên tiến, phát triển, phổ biến các trang thiết bị hiệu suất cao, tiết kiệm năng lượng, đầu tư hạ tầng kỹ thuật làm nền tảng phục vụ ứng dụng và phát triển năng lượng, tiến đến phát triển ngành công nghiệp năng lượng Việt Nam ngang tầm khu vực và thế giới.